Hiện tại nhà chức trách Mỹ đang tìm hiểu nguyên nhân gây ra sự cố.
Trong số 21 người bị thương được đưa tới bệnh viện, gồm 17 thủy thủ và 4 dân thường, không ai bị đe dọa tới tính mạng.
Liên quan đến mối quan hệ giữa Nga và Mỹ, người phát ngôn của Tổng thống Nga ông Dmitry Peskov đã đánh giá rằng.
Quan hệ song phương Nga-Mỹ hiện nay gần như đang ở điểm thấp nhất.
Phát biểu trên kênh truyền hình, ông Peskov cho rằng quan hệ Nga-Mỹ vẫn như trước ở thời điểm gần như thấp nhất.
Về cả mặt song phương và trên bình diện trách nhiệm của hai nước đối với những vấn đề đa phương.
Trước hết là về kiểm soát vũ khí và ổn định chiến lược.
Ông cũng lưu ý rằng ở cấp độ chuyên gia có những cuộc tiếp xúc mang tính trách nhiệm bảo lưu các văn kiện đang còn hiệu lực.
Nhưng cũng không khiến cho hai nước xích lại gần nhau hơn.
Hiệp ước về cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược START 3 ký kết năm 2010 vẫn là thỏa thuận kiểm soát vũ khí duy nhất.
Mang tính ràng buộc giữa hai bên. Thỏa thuận này sẽ hết hiệu lực vào tháng 2 năm sau.
Hôm nay, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo đã đến thị sát tỉnh Kumamoto thuộc miền Tây Nam nước này.
Để đánh giá thiệt hại mưa lũ gây ra từ hồi đầu tháng.
Tại đây, ông tuyên bố chính phủ sẽ bổ sung 400 tỷ yên, tương đương với 3,7 tỷ đô la.
Cho vùng Kyushu để khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Trong chuyến thị sát, ông Abe đã tới thăm địa phương chịu nhiều thiệt hại về người do mưa lũ.
Trong đó có nhà dưỡng lão Centuren, nơi có 14 người thiệt mạng do ngập lụt tại sông Kuma.
Tính trên toàn tỉnh Kumamoto.
Đợt mưa lũ vừa qua đã cướp đi sinh mạng của 64 người.
Đến nay, mưa lớn đã khiến nước của 105 con sông tại 14 trong 47 tỉnh của Nhật Bản tràn bờ.
Ngoài ra, mưa lớn cũng là nguyên nhân gây ra 316 vụ lở đất tại 27 tỉnh của Nhật Bản.
Thưa quý vị, các chuyên gia cho rằng hiện tại Đức đang đóng vai trò quan trọng trong phép thử về khủng hoảng y tế cộng đồng.
Khủng hoảng kinh tế và cả căng thẳng gia tăng giữa Mỹ và Trung Quốc.
Điều đáng nói là các chuyên gia nhận định lịch sử hiếm khi hỗ trợ các nước lớn và các nhà lãnh đạo trên thế giới.
Một cơ hội lớn như cơ hội mà Đức và Thủ tướng Angela Merkel hiện đang nắm giữ lúc này.
Phát biểu ngày 1 tháng 7 vừa qua, khi Đức chính thức tiếp quản vị trí Chủ tịch Luân phiên Hội đồng Liên minh châu Âu EU.
Nhiệm kỳ 6 tháng cuối năm 2020, bà Angela Merkel khẳng định để chuẩn bị cho nhiệm kỳ của mình.
Đức đã có một thời gian dài chuẩn bị với danh sách các ưu tiên được thảo luận kỹ lưỡng.
Bởi Đức đảm nhiệm vị trí quan trọng này trong một bối cảnh hoàn toàn khác biệt.
Khi đại dịch COVID-19 đang làm đảo lộn mọi mặt đời sống của người dân châu Âu.
Chúng ta đang phải đối mặt với thách thức kinh tế lớn nhất trong lịch sử Liên minh EU.
Trong nhiệm kỳ tới này, Berlin sẽ ưu tiên tập trung vào cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Nới lỏng giãn cách xã hội và tái thiết nền kinh tế EU sau những tác động của đại dịch COVID-19.
Bằng cách nào châu Âu có thể vượt qua khủng hoảng?
Sẽ quyết định tương lai cho sự thịnh vượng của châu Âu và vai trò của châu Âu trên toàn thế giới.
Có thể thấy rõ, COVID-19 không những cho thấy những lỗ hổng của Liên minh EU trong cách thức ứng phó với dịch bệnh.
Mà còn làm sáng tỏ một thực tế về khả năng phối hợp cùng vượt qua khó khăn của các quốc gia thành viên.
Cuộc khủng hoảng hiện nay đã đẩy các nước thành viên EU vào tình huống khó khăn chưa từng có.
Cả về kinh tế lẫn xã hội, đòi hỏi phải có những biện pháp xử lý quyết đoán của Đức.
Trên cương vị Chủ tịch luân phiên Hội đồng Liên minh châu Âu EU.
Những gì thúc đẩy tính cấp bách và quyết đoán qua các thông điệp của bà Merkel cho thấy.
Một mối lo ngại rằng Liên minh châu Âu có thể đối mặt với nhiều khó khăn trong dịch bệnh kinh tế.
Thủ tướng Merkel hiểu rằng thách thức đối với châu Âu là về bản chất tồn tại.
Hơn là các thách thức đối với Trung Quốc, Mỹ hay bất kỳ quốc gia nào khác.
Ngay cả khi Anh đã ra khỏi liên minh.
Bà Merkel cho biết EU cần thể hiện sự đoàn kết ở cấp độ toàn cầu trong cuộc chiến đẩy lùi đại dịch COVID-19.
Và cụ thể là cần thông qua quỹ phục hồi kinh tế hậu COVID-19 trị giá 750 tỷ euro vào ngày 17 tháng 7 tới đây.
Đó sẽ là phép thử đối với vai trò lãnh đạo của cá nhân bà Merkel.
Bên cạnh các nhà lãnh đạo quốc gia Liên minh châu Âu khác.
Trong khi đó, vào cùng thời điểm, các chuyên gia cũng nhận định.
Đức là trung tâm chú ý trong mối quan hệ chiến lược xuyên Đại Tây Dương.
Đức sẽ tiếp tục xác định là đối tác chiến lược và đồng minh của Mỹ.
Hay quốc gia này sẽ tập trung nhiều hơn vào liên kết với Trung Quốc và Nga?
Trong bối cảnh gần gũi về địa lý và lợi ích năng lượng.
Do đó, với Liên minh châu Âu, thay vì thả nổi tự do giữa các cường quốc.
Trong việc theo đuổi quyền lực tự trị chiến lược.
Thì cần thiết hướng tới một châu Âu hòa bình và hội nhập hơn.
Thái độ của châu Âu đối với Mỹ đã thay đổi đáng kể trong cuộc khủng hoảng COVID-19.
Cuộc thăm dò mới nhất do Hội đồng Đối ngoại châu Âu thực hiện tại Đan Mạch.
Bồ Đào Nha, Pháp, Đức và Tây Ban Nha cho biết khoảng 2 phần 3 người tham gia khảo sát.
Đều không có đánh giá cao cho quan hệ giữa châu Âu và Mỹ.
Tại Đức, tâm trạng của đa số người dân đang trở nên tồi tệ hơn.
Sau quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump rút 9.500 trong tổng số 34.500 quân binh khỏi Đức.
Thậm chí Mỹ cũng áp đặt trừng phạt thương mại mới lên tới 3,1 tỷ đô la vào châu Âu.
Dù Mỹ chịu nhiều chỉ trích sau quyết định này.
Song nhiều ý kiến cũng bày tỏ hoài nghi về khả năng cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ sắp tới.
Có thể làm thay đổi quỹ đạo này.
Tất cả mọi người đều nghĩ rằng mọi thứ trong quan hệ đối tác xuyên Đại Tây Dương.
Sẽ đều diễn ra như trước đây với khả năng thấp trong thay đổi cấu trúc.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng đưa quan hệ với Bắc Kinh.
Trở thành nền tảng khi các cơ sở sản xuất.
Của quốc gia này đang ngày càng phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc.
Xuất khẩu của Đức sang Trung Quốc đã tăng gấp 5 lần kể từ năm 2005.
Đưa Bắc Kinh trở thành thị trường số 1 của Berlin.
Các giao dịch thương mại giữa Trung Quốc và châu Âu cũng đều có mặt của Đức.
Người dân châu Âu đổ lỗi cho chính sách thương mại khắt khe của Tổng thống Trump.
Đã ảnh hưởng đến liên minh và đe dọa đến mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
Trong bối cảnh căng thẳng giữa Mỹ và Đức.
Thủ tướng Merkel có thể phải đưa ra định hướng mới, trong đó có Trung Quốc.
Tuy nhiên, chỉ khi Thủ tướng Merkel có cách hạn chế sự xói mòn trong quan hệ xuyên Đại Tây Dương.
và khôi phục lại quan hệ châu Âu với Mỹ.
Thì di sản của bà và nước Đức mới có hy vọng cho sự kiên cường và đoàn kết của Liên minh châu Âu. Thưa quý vị.
Nam Phi ghi nhận số ca mắc COVID-19 hiện đã hơn 276.000 ca.
Trong đó có hơn 4.000 ca tử vong.
Như vậy, Nam Phi đã trở thành ổ dịch lớn thứ 10 trên thế giới.
và trước sự lây lan nhanh
đối với nguy hiểm quan trọng của dịch bệnh
Tổng thống Nam Phi đã tăng cường một số biện pháp mạnh mẽ nhằm khống chế dịch bệnh.
Bắt đầu từ hôm nay, Nam Phi tái áp dụng lệnh giới nghiêm trên toàn quốc.
Cũng như cấm mọi hoạt động mua bán đồ uống có cồn.
Tổng thống Nam Phi yêu cầu siết chặt quy định về việc bắt buộc đeo khẩu trang.
Tại các địa điểm công cộng, công sở và trường học.
Tài xế lái xe buýt và taxi bắt buộc phải duy trì việc mở cửa sổ phương tiện.
Để bảo đảm sự thông thoáng cần thiết.
Vaccine COVID-19 đầu tiên do nhóm nghiên cứu thuộc trường đại học Queensland của Australia bào chế.
Vừa được thử nghiệm trên 120 tình nguyện viên.
Các nhà khoa học sẽ tiêm hai liều vaccine, mỗi liều cách nhau 4 tuần.
Và quan sát tác động của vaccine đối với từng người.
Cũng như cách mà hệ thống miễn dịch phản ứng với vaccine.
Trưởng nhóm nghiên cứu cho biết việc thử nghiệm vaccine trên người sẽ có kết quả ban đầu trong 3 tháng tới.
Nếu mọi việc diễn ra theo đúng kế hoạch thì dự kiến đến năm tới.
Vaccine kháng COVID-19 sẽ được ra đời.
Làn sóng tẩy chay ứng dụng tạo video TikTok của Trung Quốc đã lan sang Hàn Quốc.
Ứng dụng TikTok đang bị một số quốc gia, trong đó có Ấn Độ và Mỹ.
Cáo buộc sử dụng trái phép thông tin cá nhân của người dùng.
Hàn Quốc đã hoàn tất một cuộc điều tra đối với TikTok sau khi có những nghi ngờ.
Ứng dụng này gửi dữ liệu người dùng cho chính phủ Trung Quốc.
Ủy ban Truyền thông Hàn Quốc cũng cáo buộc TikTok đã không nhận được sự đồng ý.
Của đại diện pháp lý người sử dụng dưới 14 tuổi ở nước này.
Ngày 15 tháng 7 tới, cơ quan trên sẽ họp và xem xét.
Có xử phạt TikTok hay không.
Nếu bị phạt, TikTok có thể phải trả tối đa là 3% doanh thu hàng năm.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi tuyên bố quốc gia này sẽ chỉ cấp mới đăng ký ô tô.
Cho những phương tiện có thể vận hành với hệ thống nhiên liệu kép.
Tức là xe chạy bằng xăng và khí đốt tự nhiên.
Tổng thống Ai Cập khẳng định kế hoạch này nhằm bảo vệ môi trường.
Và tận dụng nguồn khí đốt tự nhiên dồi dào của quốc gia Bắc Phi này.
Chính phủ Ai Cập sẽ triển khai các chương trình tài xế để hỗ trợ chủ sở hữu xe cá nhân.
Taxi hay xe buýt cỡ nhỏ chuyển đổi sang phương tiện có thể vận hành bằng khí đốt tự nhiên.
Qua đó giúp người sử dụng giảm chi phí tiêu thụ nhiên liệu.
Kế hoạch nêu trên được triển khai trong bối cảnh Ai Cập đang tìm cách tăng cường sử dụng.
Các nguồn năng lượng sạch và rẻ hơn, cũng như nâng tỷ trọng nguồn điện được tạo ra.
Từ năng lượng tái tạo lên 20% vào năm 2022 và 42% vào năm 2035.
Ai Cập sẽ tiếp tục chuyển đổi khoảng 1,3 triệu ô tô cá nhân cũ, 50.000 xe taxi.
Cùng hàng trăm nghìn xe khác sang các dòng xe chạy bằng khí đốt, giúp giảm chi phí nhiên liệu.
Hạn chế tình trạng ô nhiễm khí thải từ ô tô cũ và nâng cao an toàn giao thông.